Chỉ còn khoảng một giờ nữa, trận chung kết lượt đi giữa đội tuyển Việt Nam và Malaysia trong khuôn khổ AFF Cup 2018 sẽ diễn ra.
Đội tuyển Việt Nam có thành tích đối đầu ấn tượng với đội tuyển Malaysia, đặc biệt là khi hai đội đọ sức ở vòng đấu bảng.
Còn ở trận cầu mang tính quyết định này thì các chàng trai áo đỏ sẽ phải đối diện với những khó khăn như thế nào khi đến làm khách trên sân vận động Bukit Jalil vào tối nay?
6 trận thắng, 2 trận hòa và 3 trận thua. Nhìn vào những thống kê lịch sử đối đầu ở các kỳ AFF Cup, có thể thấy là đội tuyển Việt Nam đang chiếm ưu thế áp đảo so với kình địch Malaysia.
Tuy nhiên, những số liệu thống kê chỉ là những con số tượng trưng và không quyết định nhiều đến kết quả của trận chung kết lượt đi tại Bukit Jalil tối nay.
Bởi nếu phân tích kỹ, những chiến thắng của đội tuyển Việt Nam thường là ở vòng bảng, còn đối thủ của chúng ta lại đang giành lợi thế ở những trận đấu quyết định khi bước vào vòng trong.
malaysia đối tượng
Malaysia luôn là đội bóng khó chịu với bất kỳ đối thủ nào mỗi khi họ tiến sâu vào vòng trong. Điều đó đã được những chú hổ vàng minh chứng tại các kỳ AFF Cup trước đó.
Malaysia đến với AFF Cup này mang đến một cái lối chơi hoàn toàn khác so với Malaysia của những năm trước và họ là đội bóng thiên về kiểm soát bóng và áp đặt tấn công.
Talaha là một chỗ dựa cho toàn đội Malaysia. Đây là cầu thủ giàu dặn kinh nghiệm nhất của bóng đá Malaysia hiện tại và Talaha cũng đang có phong độ rất là tốt.
Đội tuyển Malaysia ở AFF Cup 2019.
Chủ yếu triển khai lối chơi từ hai biên với sự cơ động của hai hậu vệ cánh. Đây là những cầu thủ có tốc độ cũng như nguồn thể lực dồi dào.
Tuy nhiên, bước vào trận đấu tối nay, hậu vệ cánh phải Siami Safari, người đã ghi bàn thắng vào lưới đội tuyển Thái Lan, sẽ vắng mặt do nhận thẻ đỏ từ vòng bán kết.
Ngoài ra, trung vệ Aidin Zafuan không thể có mặt do bị chấn thương ở trận đấu trước đó.
Nhưng thầy trò Park Hang-seo không thể chủ quan bởi chắc chắn rằng huấn luyện viên Tang Cheng Hoe đã có những tính toán thay thế cho những vị trí này.
Đáng chú ý trong trận đấu tối nay, sức ép từ hơn 8 vạn khán giả tại Bukit Jalil cũng là một trở ngại đối với đội tuyển Việt Nam.
Chảo lửa này được ví như cầu thủ thứ 12 của đội chủ nhà.
Trong lịch sử, đội tuyển Việt Nam đã có nhiều lần thi đấu trên sân vận động này và đã gặp không ít khó khăn.
Quan sát các trận đấu của đội tuyển Malaysia trên sân nhà ở giải đấu này thì tôi thấy một điều là họ thường khởi đầu chậm.
Họ thường khởi động chậm nhưng sau đó thì những phút sau đấy thì họ tấn công khủng khiếp luôn.
Và áp lực của sân Bukit Jalil với 8 vạn khán giả ấy, thì nó khiến cho chúng ta tin rằng đây có chắc chắn là một chảo lửa.
Và những cầu thủ của chúng ta, những người rất là trẻ, nhiều trong số đó là những cầu thủ của đội tuyển U23.
Đã từng trải qua các sức ép, đã từng có những trận đấu lớn.
Tôi nghĩ là họ chưa bao giờ họ gặp phải một sức ép nào lớn như trận đấu ngày hôm nay đâu.
Các cầu thủ của chúng ta cũng đã qua những trận đấu khó khăn ở giải U23, cũng đã qua những trận đấu khó khăn của ASEAN.
Nhưng rõ ràng tính chất của các giải đấu đấy nó rất là khác.
Khó khăn là vậy.
Nhưng điều quan trọng nhất đối với đội tuyển lúc này là giữ được sự bình tĩnh, tập trung.
Để triển khai tốt những chiến thuật mà huấn luyện viên Park Hang Seo đề ra.
Nhằm đạt được kết quả tốt nhất trên sân khách trong trận chung kết lượt đi này.